Thưa quý vị, vào chiều nay ngày 1 tháng 6, tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Nguyễn Đức Thắng cho biết, đến ngày 1 tháng 6 đã có thêm 80 công dân Việt Nam.
Được đưa về nước, nâng tổng số công dân đã về nước an toàn là một trăm.
Trong số 437 công dân Việt được giải cứu ở sòng bài tại tỉnh Pampanga, gần thủ đô Manila, Philippines.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, 60 công dân đầu tiên đã được về nước an toàn.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Philippines.
Tiếp tục trao đổi với phía Philippines để sớm đưa số công dân còn lại về Việt Nam an toàn.
Bảo đảm các quyền lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, các cảng hàng không trên cả nước sẽ đồng loạt thí điểm.
Chấp nhận hành khách sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 thay thế căn cước công dân.
Và theo Cục Hàng không Việt Nam, việc thí điểm trước mắt sẽ kéo dài trong 2 tháng.
từ ngày một tháng sáu đến ngày một tháng bốn

Tại điểm kiểm tra an ninh hàng không, vị trí kiểm tra giấy tờ đi máy bay.
Chấp nhận tài khoản định danh điện tử mức độ 2 khi hành khách làm thủ tục đi máy bay bằng hai bước.
Yêu cầu hành khách tự mở tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của hành khách.
Đối chiếu ảnh của hành khách trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2 với người thật.
Và đối chiếu thông tin hành khách của chuyến bay với thông tin trên tài khoản định danh điện tử mức độ 2. Việc thí điểm chỉ thực hiện với hành khách tự nguyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Nguyễn Xuân Thiên, 26 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Xuân Thiên khi nhận xong kiện hàng.
Chuyển phát bên trong có 10 viên thuốc lắc, tổng khối lượng hơn 3,6 kg loại MDMA.
Tại địa bàn thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Qua đấu tranh, Thiên khai nhận số ma túy trên là nhằm mục đích để bán.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang.
Đấu tranh bắt giữ nhóm đối tượng chuyên hoạt động tệ nạn xã hội, bảo kê, tranh chấp.
Bao chiếm đất gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Thành phố Phú Quốc.
Có 5 đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Văn Thế Sự, biệt danh là Cọp Bãi Bổn.
Huỳnh Văn Lắm, Lý Minh Thương, Lê Quốc Thanh và Vũ Minh Hiếu để điều tra về hành vi giết người.
Văn Thế Sự cùng Huỳnh Văn Lắm là hai đối tượng cầm đầu băng nhóm chuyên hoạt động tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà, lắc tài xỉu, giải quyết tranh chấp chiếm đất trên địa bàn xã Hàm Ninh.
Thành phố Phú Quốc. Các đối tượng rất manh động, liều lĩnh, luôn chuẩn bị sẵn hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Với các băng nhóm khác, thường xuyên thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật gây mất an ninh trật tự.
Hoang mang lo lắng cho người dân tại địa phương.
Tại Bến Tre, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Đại đã khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Thanh Phong.
Sinh năm 1995, trú tại huyện Châu Thành về hành vi cướp giật tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và trưa ngày 25 tháng 5, phong.
Xe máy từ nhà đến xã Long Hòa, huyện Bình Đại thì thấy một người phụ nữ chạy xe mô tô.
Trên cổ có đeo dây chuyền vàng. Phong đã giật sợi dây chuyền rồi tẩu thoát về hướng huyện Châu Thành.
Bán được hơn 10 triệu đồng. Nhận được tin báo của bị hại, công an huyện Bình Đại khẩn trương điều tra.
Làm rõ Nguyễn Thanh Phong chính là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ. Lúc bị bắt, trên người Phong.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, Phong còn thừa nhận đã gây ra hai vụ cướp giật tài sản khác.
Cũng tại địa bàn huyện Bình Đại. Công an phường Sapa, thị xã Sapa.
Điều khiển xe mô tô không có biển số, không đội mũ bảo hiểm, nẹt bô, đua xe gây mất an ninh trật tự.
Và an toàn giao thông ngay trong đêm.
Sự việc xảy ra vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 5, công an phường Sapa đã chốt chặn bắt được bốn đối tượng.
Đi trên ba xe mô tô. Nhóm đối tượng gồm Chảo Láo Tả, Chảo Láo Cáo, Chảo Láo Lở, Phùng Láo.
Từ 18 đến 23 tuổi cùng trú tại xã Mường Bo, thị xã Sapa.
Kiểm tra hành chính, các đối tượng đều không xuất trình được giấy tờ tùy thân, bằng lái xe mô tô.
Và giấy tờ chứng minh nguồn gốc ba chiếc xe máy trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm về các lỗi mất an toàn giao thông.
Tạm giữ ba xe máy để xử lý, yêu cầu các đối tượng viết cam kết không được tiếp tục có các hành vi.
Gây mất an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Liên tiếp các vụ vận chuyển ma túy đã bị lực lượng công an bắt giữ trong những ngày qua.
Tại Con Tum và Thanh Hóa. Chi tiết có trong cụm tin vắn sau đây.
tối ba mươi tháng năm tổ công tác phòng cảnh sát sapa đã xử lý ba chiếc xe máy
Giao thông công an tỉnh Con Tum đang làm nhiệm vụ trên địa bàn huyện Đắc Tô.
Thì phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mệnh lệnh mà tăng ga bỏ trốn.
Trong quá trình chạy trốn, các đối tượng đã ném một túi ni lông bên trong chứa 2 kg ma túy đá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng.
Gồm Hứa Văn Bắc, chú Con Tum và Trần Văn Thọ, chú Tuyên Quang.
Tại khu vực huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, ngày 1 tháng 6.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với đồn biên phòng Tam Trung bắt quả tang đối tượng Giàng A Mang, chú Thanh Hóa.
Đang vận chuyển trái phép 2 kg nhựa thuốc phiện, 400 viên ma túy tổng hợp.
Quá trình bắt giữ, đối tượng đã chống trả quyết liệt.
Sử dụng phương tiện xe máy tông thẳng vào đội hình lực lượng chức năng hỏng tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết chấn áp tội phạm, lực lượng chức năng đã kịp thời khống chế đối tượng.
Giàng A Mang là đối tượng chính trong chuyên án đã vượt biên trái phép sang Lào.
mua số ma túy trên mang về Việt Nam tiêu thụ.
Đây là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào vào các tỉnh phía Bắc Việt Nam.
Thưa quý vị, sau 3 năm gián đoạn vì dịch bệnh.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 đã chính thức quay trở lại.
Với đêm khai mạc diễn ra vào tối ngày 2 tháng 6, là thương hiệu riêng có cho du lịch Đà Nẵng trong nhiều năm qua, sự kiện này.
Được rất đông người dân và du khách mong chờ. Công an thành phố Đà Nẵng đã có sự chuẩn bị và triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp giải pháp để đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối cho mọi người dân.
cũng như là du khách khi đến với lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng hai nghìn.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2023 có 8 đội thi sẽ trình diễn trong 5 đêm.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cho sự kiện trọng đại này.
Được công an thành phố Đà Nẵng lên kế hoạch từ rất sớm.
Tại khu vực sân khấu và các khán đài, công tác khảo sát và dự báo những tình huống phức tạp.
Về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Được giám đốc công an thành phố chỉ đạo các lực lượng chuyên trách.
Tham mưu đưa ra những giải pháp phù hợp, hiệu quả.
Giám đốc công an thành phố đã có kế hoạch tổng thể là huy động một.
Cán bộ chiến sĩ của toàn lực lượng công an thành phố đã phân công nhiệm vụ.
Cho từng bộ phận, cho từng phòng ban, cho từng lĩnh vực.
Và từng đồng chí ở lĩnh vực vị trí để sẵn sàng làm nhiệm vụ.
Mặc dù có nhiều kinh nghiệm trong các kỳ lễ hội pháo hoa trước đó.
Nhưng lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng vẫn không chủ quan.
Mà càng đưa ra những giải pháp cụ thể, chi tiết.
Cán bộ chiến sĩ được huy động ra đường và ứng trực sẵn sàng phối hợp tác chiến.
Công tác hướng dẫn, phân làn, phân luồng cho các phương tiện của người dân và du khách.
Được thông báo rộng rãi.
Phương án đón dẫn các đoàn lãnh đạo, đại biểu đến dự khai mạc.
Được phòng cảnh sát giao thông phối hợp chặt chẽ với trung tâm thông tin chỉ huy.
Cùng công an các địa phương, đồng thời bố trí lực lượng chốt chặn.
Tại các khu vực dễ xảy ra ùn ứ cục bộ.
Trong mùa lễ hội pháo hoa quốc tế và du lịch Đà Nẵng.
Chúng tôi rất là chú trọng trong cái khâu triển khai quán triệt đến cán bộ chiến sĩ.
Tập trung xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông thành phố đẹp hơn trong mắt người dân.
Chú trọng đến công việc, thân thiện trong ứng xử văn hóa.
Nhưng mà nghiêm túc trong xử lý các cái tình huống vi phạm.
Không có cái phép chủ quan lơ là hay là bỏ qua bất cứ có cái hành vi vi phạm.
Tại hai phường Nại Hiên Đông và An Hải Bắc của quận Sơn Trà.
nơi lễ hội pháo hoa quốc tế diễn ra.
Cảnh sát khu vực thường xuyên nắm tình hình địa bàn.
Gặp gỡ những người dân, các hộ kinh doanh dọc tuyến Trần Hưng Đạo.
Nâng cao hơn tinh thần cảnh giác và gia cố các biện pháp đảm bảo an toàn.
An ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Với các cái tuyến đường mà lắp đặt các cái khán đài chính của lễ hội pháo hoa.
Công an phường đã trực tiếp đi từng nhà để mà tuyên truyền phổ biến.
Tới các hộ kinh doanh, hộ dân trong cái tuyến đường đó.
Để người dân nắm các quy định và phối hợp với lực lượng công an để mà.
Đảm bảo cái an ninh trật tự trong trước, trong và sau lễ hội pháo hoa.
Trong 2 ngày 30 tháng 5 và mùa 1 tháng 6.
Toàn công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức tổng diễn tập công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ DIF hai nghìn.
Qua đây, mỗi đơn vị địa phương sẽ tự rút ra những kinh nghiệm và vướng mắc cần tháo gỡ.
Đồng thời đưa ra những giải pháp phù hợp với tình hình, đặc điểm của từng địa bàn.
Phòng ngừa và kịp thời ngăn chặn tội phạm liên quan đến trộm cắp, móc túi, ma túy.
Hay những tệ nạn xã hội khác có thể xảy ra.
Với chủ đề Thế giới không khoảng cách, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng DIFF 2000. Chúng ta ở đây và sẽ có lực
Hứa hẹn mang đến nhiều điều mới mẻ và những màn trình diễn mãn nhãn.
Sự nỗ lực của toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
phòng cháy chữa cháy sẽ có phần mang đến thành công.
Thổi bùng lên không khí lễ hội sôi động trong mùa hè năm nay.
Thưa quý vị, từ 15 giờ ngày hôm nay ngày 1 tháng 6, xăng E5 RON 92 tăng.
xăng e năm ron chín mươi hai tăng ba trăm chín mươi đồng một lít xăng ron chín trăm năm mươi ba tăng năm trăm mười sáu đồng một lít
Ở chiều ngược lại, dầu diesel giảm 11 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít.
Và dầu ma rút giảm 275 đồng một kg.
Cụ thể giá xăng E5 RON 92 tăng 390 đồng một lít, giá mới là 20.878 đồng mỗi lít.
xăng ron chín trăm năm mươi ba tăng năm trăm mười đồng một lít giá mới là hai mươi tám trăm bảy mươi tám đồng một lít

Ngược lại, theo quyết định của Liên Bộ, mặt hàng dầu diesel giảm 11 đồng.
Xuống mức 17.943 đồng một lít, dầu hỏa giảm 198 đồng một lít, giá mới là 17.771 đồng một lít.
Và dầu ma rút giảm 275 đồng một kg.
Về mức 14.883 đồng. Liên quan tới quỹ bình ổn BOG.
Mức trích lập với xăng dầu ở mức 300 đồng một lít, không thay.
Đổi so với kỳ trước. Ở chiều ngược lại, tiếp tục dừng chi quỹ với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Sáng ngày 1 tháng 6, Đại tá Diệp Văn Thế, Phó Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Phòng trọng án Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Vừa đấu tranh bắt giữ nhóm đối tượng chuyên hoạt động bảo kê, tranh chấp.
Bao chiếm đất gây mất an ninh trật tự trên địa bàn của thành phố Phú Quốc.
Năm đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt khởi tố.
Gồm Văn Thế Sự, biệt danh là Cọc Bãi Bổn, sinh năm 1988, Huỳnh Văn Lắm, sinh năm 1900.
Lý Minh Thương, sinh năm 1986, Lê Quốc Thanh, biệt danh Thanh Gái, sinh năm 1978.
Cùng ngụ ấp Bãi Bổn, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc và Vũ Minh Hiếu, sinh năm một nghìn chín.
Ấp Đá Chồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc để điều tra về hành vi giết người.
Văn Thế Sự với danh xưng Cọp Bãi Bổn cùng Huỳnh Văn Lắm là hai đối tượng cầm đầu băng nhóm.
Chuyên hoạt động tổ chức đánh bạc bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu.
Giải quyết tranh chấp chiếm đất trên địa bàn xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Băng nhóm này gồm các đối tượng ở nhiều địa phương tập hợp lại.
Tụ tập ở khu nhà trọ trên địa bàn ấp Bãi Bổn, xã Hàm Ninh.
Các đối tượng rất manh động liều lĩnh, luôn chuẩn bị sẵn hung khí để giải quyết mâu thuẫn với các băng nhóm khác.
Thường xuyên thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, gây mất an ninh trật tự, hoang mang lo lắng cho người dân tại địa phương.
Ngày 1 tháng 6, Công an tỉnh Bình Dương xác nhận tay và chân người bị đốt được tìm thấy tại khu tái định cư bỏ hoang.
Ở phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên là của cùng một người.
Qua quá trình lấy mẫu xét nghiệm ADN, đơn vị nghiệp vụ đã lấy mẫu chung của cả phần tay và chân nạn nhân bị đốt cháy.
Theo đó, nạn nhân được xác định là nam giới.
Chiều cao khoảng 1m68 đến 1m70. Thời gian tử vong từ khoảng ngày 10 tháng 5 đến ngày 14 tháng 5.
Sau 8 ngày phát đi thông báo truy tìm danh tính nạn nhân, đến nay Công an tỉnh Bình Dương nhận được 40 tin báo của người dân có người thân mất liên lạc.
Tuy nhiên, cơ quan cảnh sát điều tra xác định những người mất tích như tin báo đều vẫn còn sống.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương kêu gọi người dân báo tin người thân mất liên lạc để nhanh chóng xác minh, xác định lai lịch của nạn nhân.
Công an tỉnh Bình Dương đang tích cực phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã ra quyết định trả hồ sơ để điều tra bổ sung vụ Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm.
Theo đó, Nguyễn Phương Hằng và 4 đồng phạm bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Theo nội dung vụ án, bà Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt hoặc thông tin chưa kiểm chứng nhằm xúc phạm nghiêm trọng uy tín.
Danh dự cá nhân, đưa lên mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của 10 cá nhân.
Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ yêu cầu làm rõ các yêu cầu bồi thường của 10 cá nhân có đơn tố cáo bà Hằng.
Làm rõ vai trò đồng phạm của chồng bà Hằng là ông Huỳnh Uy Dũng, giám đốc công ty Đại Nam, và làm rõ hành vi có dấu hiệu làm nhục.
Vu khống người khác theo điều 155 và 156 Bộ luật hình sự.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, nhiều người dân sống gần khu vực cầu Dừa cũ thuộc phường 2 quận 4 thành phố Hồ Chí Minh cảm thấy bất an khi cầu xuất hiện nhiều vết nứt khiến cho người dân lo lắng khi di chuyển qua lại cầu.
Mặc dù đã có một cây cầu mới và kiên cố được xây dựng, nhưng số.
Người lại qua cầu Dừa cũ hàng ngày vẫn không ít.
Điều này khiến người dân lo lắng khi thấy nhiều vết nước xuất hiện trên cầu dừa cũ mà nguyên nhân chưa được xác định rõ ràng.
Cụ thể, những vết nứt xuất hiện trên các vị trí bê tông dầm, trụ tại điểm tiếp giáp với tường thân mố và các điểm tiếp giáp giữa đầu cọc trụ, dầm ngang và dầm dọc.
Để xác định nguyên nhân của 8 vết nứt này, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đã báo cáo và đề nghị lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải thuê một đơn vị kiểm định để tìm ra nguyên nhân gây hư hỏng, từ đó xác định đơn vị chịu trách nhiệm và chi trả kinh phí để sửa chữa.